Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, hàng giả hàng nhái tràn ngập trên mạng làm mất lòng tin của người tiêu dùng.
Làn sóng nhà đầu tư đang dịch chuyển vào thị trường tiềm năng của bất động sản Hà Nội.
Đáng chú ý, Bộ Xây dựng đang đề xuất cơ chế thông thoáng để cải tạo các khu chung cư cũ tại Hà Nội.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Một điểm đáng chú ý trên sàn chứng khoán hiện nay là sự thể hiện tâm lý tiêu cực của khối ngoại.
Khi bán dòng trong 4 tuần liên tiếp với tổng giá trị giao dịch 6.500 tỷ đồng trên sàn HOSE.
Nhưng lại mua dòng hơn 22 tỷ đồng trên sàn HNX.
Trên sàn HOSE, khối ngoại có tuần bán dòng thứ tư liên tiếp với giá trị tăng 50% so với tuần trước.
Ở mức 2.462 tỷ đồng, tương ứng khối lượng bán dòng là 72,7 triệu cổ phiếu.
Tính tổng cộng 4 tuần vừa qua, dòng vốn ngoại sàn này bán dòng lên đến 6.500 tỷ đồng.
Tại sàn HNX, khối ngoại tiếp tục mua ròng hơn 22 tỷ đồng, giảm 22% so với tuần trước đó.
Tương ứng khối lượng 1,8 triệu cổ phiếu.
Giá vàng thế giới vẫn chưa tìm được hướng đi và ẩn chứa nhiều biến động trước thềm bầu cử Tổng thống Mỹ.
Thị trường vàng thế giới có xu hướng trung lập, còn giá vàng trong nước giao động trong biên độ hẹp.
Theo Kitco, các nhà đầu tư không nên mong đợi thị trường vàng sẽ khởi sắc nhanh chóng.
Khi giá tiếp tục củng cố quanh mức 1.900 usd trong thời gian tới.
Thị trường vàng vẫn đang tiếp tục vật lộn để tìm hướng đi, trong khi sự quan tâm đến thị trường.
Đang ở mức thấp chưa từng thấy kể từ đầu năm đến nay.
Trong nước, giá vàng mua bán ở quanh mức trên 55 đến trên 56 triệu đồng một lượng.
Vấn nạn hàng giả, hàng hóa kém chất lượng trên môi trường thương mại điện tử có dấu hiệu gia tăng.
Đang làm mất lòng tin của người tiêu dùng.
Nhiều sàn thương mại điện tử thả lỏng để thu phí khiến hàng giả, hàng nhái tràn lan.
Việc xử lý vi phạm đối với các doanh nghiệp gian lận rất khó khăn.
Do việc kiểm tra, truy tìm được những doanh nghiệp ảo trên mạng không đơn giản.
Trong khi đó, chế tài xử phạt cũng mới chỉ dừng lại ở xử phạt vi phạm hành chính.
Trong khi lợi nhuận thu được là rất lớn, bởi vậy vi phạm vẫn tràn lan.
Từ đầu năm 2020 đến nay, Bộ Công Thương đã xử lý trên 3 gian hàng vi phạm.
theo quy định tại nghị định một trăm hai mươi tám vừa được chính phủ ban hành
Từ ngày mười tháng 12 năm 2020, hành vi vận chuyển hàng cấm, vi phạm chủ quyền, giả mạo xuất xứ.
Sẽ bị phạt tối đa 100 triệu đồng.
Trường hợp xuất nhập khẩu, tái xuất, quá cảnh, chuyển khẩu hàng hóa có hình ảnh, nội dung.
Thể hiện không đúng chủ quyền quốc gia hoặc ảnh hưởng đến an ninh chính trị, kinh tế xã hội.
Quan hệ ngoại giao của Việt Nam thì bị phạt tối thiểu 10 triệu đồng và tối đa 100 triệu đồng.
Trong trường hợp tăng vật vi phạm có số lượng từ 100 đơn vị sản phẩm hàng hóa trở lên.
Bộ Công Thương chỉ đạo Sở Công Thương các tỉnh miền Trung triển khai kế hoạch dự trữ hàng hóa thiết yếu.
Trong đó tập trung tổ chức các điểm cung ứng và bán hàng bình ổn giá.
Bộ Công Thương yêu cầu tổ chức các điểm cung ứng và bán hàng bình ổn giá.
Tại các khu vực trung tâm huyện, thị xã, thành phố để ổn định thị trường.
Không để xảy ra tình trạng tăng giá hàng hóa đột biến.
Đồng thời yêu cầu các doanh nghiệp đã được phân công dự trữ hàng hóa.
Tổ chức các điểm bán hàng bình ổn giá, cung cấp kịp thời các mặt hàng thiết yếu cho người dân.
Thị trường bất động sản Hà Nội đang có nhiều biến động lớn.
Khi nhiều chủ đầu tư tại thành phố Hồ Chí Minh và tại nước ngoài.
Đang chuyển hướng tập trung vào đầu tư tại thị trường bất động sản Hà Nội.
Xu hướng các chủ đầu tư tp hcm và các nhà đầu tư nước ngoài.
Có mong muốn đầu tư tại Hà Nội ngày càng tăng mạnh.
Do muốn cạnh tranh trực tiếp với các chủ đầu tư Hà Nội.
Trong khi nhu cầu căn hộ bình dân rất lớn và thiếu nguồn cung hạng A.
Thị trường bất động sản Hà Nội phục hồi nhanh sau khi dịch COVID-19 được kiểm soát.
Mở ra tiềm năng lớn chưa khai thác.
Vấn đề cải tạo chung cư cũ từng nhiều lần.
Được đặt ra nhưng đến nay vẫn bế tắc.
Bộ Xây dựng đề xuất Chính phủ sửa đổi Nghị định 101 năm 2015.
Về cải tạo xây dựng lại nhà trung cư cũ theo hướng thuận lợi hơn.
Giúp các nhà đầu tư có thể tham gia xây dựng lại các khu trung cư cũ đã xuống cấp.
Theo Bộ Xây dựng, cần có cơ chế đặc thù cho cải tạo nhà trung cư cũ tại Hà Nội.
Lưu ý một số vấn đề như quy định hệ số bồi thường, tái định cư.
Áp dụng cho từng khu vực khác nhau.
Cần có cơ chế khuyến khích chủ đầu tư giảm bớt chi phí xây dựng.
Đồng thời giao cho chính quyền cấp quận thực hiện giải phóng mặt bằng.
Thay vì để chủ đầu tư tự thỏa thuận với dân.
Bộ Xây dựng đề nghị thành phố Hà Nội.
Cần ban hành kế hoạch cải tạo lại toàn bộ các khu nhà trung cư cũ.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày.
Từ thứ hai đến thứ sáu được thực hiện bởi Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.